Nhiều biện pháp đã được thực hiện nhằm đảm bảo các hoạt động vận tải thông suốt đi kèm với thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Ngay từ khi dịch bệnh có những diễn biến phức tạp, đơn vị này đã nhanh chóng có phương án hướng dẫn đào tạo cho nhân viên, tài xế, trang bị đầy đủ các phương tiện, thiết bị và đáp ứng các yêu cầu phòng chống dịch của các địa phương.
Tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, để đảm bảo nhu cầu gửi hàng hóa tăng cao, đơn vị này cũng đã tăng cường năng lực mạng lưới, phương tiện vận chuyển, bố trí lao động để kịp thời đáp ứng.
Đối với cả phần vận chuyển và đảm bảo cái thông suốt trong quá trình chuyển phát các hàng hóa cũng như công văn tài liệu của các cơ quan Đảng, Nhà nước.
Thì Bưu điện Việt Nam cũng có các cái phương án dự phòng và liên tục là điều chỉnh.
Và đến tại thời điểm này thì chúng tôi cũng xác nhận.
Là chúng tôi chưa phải dừng cũng như dừng hoạt động hay là làm ùn tắc các cái công tác chuyển phát này.
Đặc biệt là thư từ hàng hóa của bà con ở các khu vực bị dịch trọng điểm ở tại Hồ Chí Minh và các tỉnh khác.
Hiện nay các doanh nghiệp và các địa phương cũng đang tăng cường cung ứng hàng hóa cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Vì vậy, thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng phương án và thống nhất với các tỉnh khác theo hướng tạo luồng xanh.
Cấp mã QR dán trên xe để xe qua chốt không bị ủn tắc.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cũng đã đề nghị hiệu lực của giấy xét nghiệm covid mười chín với tài xế trong vòng 7 ngày.
Đỡ gây tốn kém chi phí cho doanh nghiệp.
Hiện nay thì cái việc mà tổ chức luồng xanh ấy đã được Bộ Giao thông Vận tải, Tổng cục Đường bộ Việt Nam ban hành trong cái văn bản.
Và cho đến cái thời điểm này thì Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã cấp được 3.100 cái thẻ nhận diện cho phương tiện.
Theo đó thì những cái phương tiện có thẻ nhận diện này thì sẽ được ưu tiên đi qua các cái trạm kiểm soát.
Nhằm mục đích là lưu thông tốt cho vận chuyển hàng hóa thiết yếu cũng như hàng hóa phục vụ cho cái công tác sản xuất kinh doanh. Trên cái cơ sở văn bản của Tổng cục Đường bộ.
Việt Nam thì các địa phương đều đã có ban hành phương án và phối hợp tốt với lại Thành phố Hồ Chí Minh để thực hiện cái phương án luồng.

Minh bắt đầu từ khi thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Tại các trạm kiểm soát có hiện tượng ùn tắc.
Tuy nhiên đã kịp thời được xử lý. Đối với những xe vận chuyển các nhu yếu phẩm vào tp hcm đều được ưu tiên.
Tp hcm cũng đã bắt đầu triển khai các làn ưu tiên riêng cho xe đi lại tại các trạm kiểm soát.
Trên giấy phép đó nhận diện bằng mã QR rất là thuận tiện cho đội ngũ tài xế của Sài Gòn Cốp.
Được ra vào thành phố Hồ Chí Minh 24 trên 24 giờ một cách kịp thời.
Và qua đó thì cái việc cung ứng hàng hóa được nhanh hơn tới các điểm bán của Sài Gòn Co-op.
Và kịp.
Thời cung ứng hàng hóa cho bà con có nhu cầu tiêu dùng các nhóm hàng hóa, đặc biệt là các nhóm hàng hóa thiết yếu.
Đối với cả các cái xe của các đơn vị vận chuyển như là Tổng ty Bưu điện Việt Nam thì cho phép là sử dụng luồng xanh để khai thác vận chuyển hàng hóa.
Hiện tại thì ở tại thành phố Hồ Chí Minh thì cũng đã triển khai cái việc là cung cấp mã QR cũng như là khai báo.
Tuy nhiên là cái việc này thì Tổng công ty Bưu điện Việt Nam cũng mong muốn là triển khai thúc đẩy đồng bộ.
Trên môi trường điện tử để đến được các công ty chuyển phát nhanh hơn.
Sẽ hỗ trợ cho việc lưu thoát hàng hóa ở trong thành phố Hồ Chí Minh.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, Tổng cục Đường bộ Việt Nam cũng yêu cầu tài xế.
Người xếp dỡ hàng theo xe, chủ xe chịu trách nhiệm lưu thông đúng lộ trình và mục đích.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo quy định của Bộ Y tế và chính quyền địa phương.
Vâng thưa quý vị, hiện nay không riêng gì thành phố Hồ Chí Minh, trước tình hình dịch bệnh Covid-19.
Đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Một số địa phương đã thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội và có các biện pháp tăng cường kiểm soát chặt chẽ.
Việc phòng chống dịch bệnh, đặc biệt là tại các cửa ngõ ra vào.
Song thực tế để vừa có thể phòng chống dịch hiệu quả, vừa đảm bảo lưu thông hàng hóa.
Thì không ít địa phương còn đang gặp lúng túng, thậm chí là cứng nhắc.
Việc này cần sự phối hợp đồng bộ giữa các cấp các ngành địa phương.
Và sự kết hợp tham gia của doanh nghiệp và người dân.
Chốt kiểm dịch trên tuyến quốc lộ 14.
Đoạn đi qua xã Phú Sơn, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Đây là nơi giáp danh với tỉnh Đắk Nông đã xảy ra tình trạng hàng loạt phương tiện nằm chờ.
Hoặc buộc phải quay đầu trở lại vì không kịp nắm thông tin.
Khi tỉnh Bình Phước yêu cầu người tham gia giao thông phải có giấy xét nghiệm âm tính.
Với covid mười chín mới được qua địa phương này, không còn cách nào khác.
Nhiều người đành phải trở lại tỉnh Đắk Nông để làm xét nghiệm nhanh.
Không thông báo, đến Đắk Nông cũng không thông báo. Thế thì bây giờ tôi về đến đây rồi bảo là bây giờ là phải có test. Nếu ra chỉ thị ra test thì phải có một cái đầu.

Hiện nay theo báo cáo của các địa phương và một số doanh nghiệp với Bộ Công Thương.
Vẫn còn một số khó khăn vướng mắc làm chậm việc vận chuyển lưu thông hàng hóa thiết yếu.
Việc xét nghiệm cũng đang gây áp lực cho y tế một số địa phương khi các điểm xét nghiệm.
Ùn ứ, không đáp ứng kịp thời nhu cầu.
Bên cạnh đó, việc giá trị thời hạn sử dụng của giấy thông hành COVID-19 chưa thống nhất.
Giữa các địa phương cũng đang khiến cho nhiều đơn vị loay hoay. Hiện nay cái khó khăn nhất của tất cả các cái đơn vị vận tải, đặc biệt là vận tải hàng hóa, đó là rất nhiều tỉnh lập các cái chốt ra vào cửa ngõ của tỉnh địa phương đó và có những cái quy định.
Tài xế cũng như nhân viên đi theo xe thì phải có giấy xét nghiệm là trong thời hạn có tỉnh.
Thì quy định là 3 ngày, có tỉnh 5 ngày, có tỉnh 7 ngày.
Do đó rất khó khăn đối với anh em lái phụ xe cũng như nhân viên đi theo xe.
Thì nội dung này đã được kiến nghị.
Với Tổng cục trưởng Tổng cục Đường bộ để báo cáo Bộ Giao thông và có ý kiến với Bộ Y tế.
Để có cái thống nhất về cái thời hạn, giá trị của cái giấy xét nghiệm.
Hiện tại thì ở tại các tỉnh thành phố thì có những cái cách xử lý khác nhau đối với cả lái xe.
Một số các tỉnh yêu cầu là lái xe bắt buộc phải đi xét nghiệm PCR.
Sẽ tốn thời gian cũng như là các cái chi phí cho các công ty vận chuyển.
Vì vậy nên về phía Tổng ty Bưu điện Việt Nam cũng đề xuất với cả các cơ quan hữu quan.
Là cho phép đối với cả tất cả các cái lái xe vận chuyển đi qua vùng có dịch.
Chỉ yêu cầu là có xét nghiệm bằng test nhanh và có những cái xác nhận của các cái cơ quan.
Về vấn đề về cách ly cũng như là khai báo y tế điện tử.
Để tháo gỡ những khó khăn này, Bộ Công Thương đã đề nghị Bộ Y tế có những hướng dẫn cụ thể.
Thống nhất với các tỉnh thành.
Về việc xét nghiệm covid mười chín với các tài xế, người áp tải hàng hóa.
Để các địa phương và doanh nghiệp cùng thực hiện.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cũng đã đề nghị sớm đưa phần mềm cập nhật dữ liệu.
Về khai báo y tế, xét nghiệm và tiêm vaccine vào sử dụng tại khu vực phía Nam.
Để các phương tiện thuận tiện thông qua các trạm kiểm soát.

cũng đồng lòng ủng hộ để cho các phương án vừa phòng chống dịch một cách nghiêm ngặt
và vừa tổ chức được lưu công vận tải hàng hóa được thực hiện một cách nhanh chóng
Dịch một cách nghiêm ngặt và vừa tổ chức được lưu thông vận tải hàng hóa được thực hiện một cách nhanh chóng. Việc quyết liệt triển khai các biện pháp nhằm ngăn chặn dịch bệnh COVID-19.
Là cần thiết trong tình hình hiện nay.
Tuy nhiên cần phải thống nhất áp dụng quản lý vận tải.
Kiểm soát dịch bệnh nhưng không ngăn sông cấm chợ.
Không ảnh hưởng đến việc vận chuyển hàng hóa cũng như hoạt động sản xuất kinh doanh.
Doanh nghiệp, người dân cũng cần sự phối hợp và tuân thủ chặt chẽ các quy định.
Để đảm bảo thực hiện mục tiêu kép. Vâng, và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và.